Trộm số lượng lớn vàng tiền của người dân, đối tượng Phan Châu Linh, 19 tuổi, trú tại thôn Mỹ Danh, xã Tịnh Hiệp, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, vừa bị công an huyện Sơn Tịnh truy bắt để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng một chủ nhà ở thôn Bình Đông, xã Tịnh Hiệp, huyện Sơn Tịnh đi vắng, đối tượng Phan Châu Linh đã đột nhập vào nhà lấy trộm 7 triệu đồng, 7 chỉ vàng, một vòng đeo tay và một dây chuyền đeo cổ với một số đồ vật có liên quan với trị giá tài sản gần 100 triệu đồng.
Sau khi trộm tài sản trên, đối tượng đem cất giấu và chờ tiêu thụ. Sau 3 giờ nhận tin báo, công an huyện Sơn Tịnh đã khẩn trương điều tra và xác định thủ phạm chính là đối tượng Phan Châu Linh. Vụ việc đang được công an huyện Sơn Tịnh tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.